Giới chức Kenya vừa phát hiện hơn 100 thi thể liên quan đến vụ giáo phái tuyệt thực đến chết ở thị trấn Malindi, miền đông nam của nước này. Nghi phạm thứ hai được cho là người đứng đầu giáo phái cũng đã bị bắt giữ. Ezekiel Odero, người đứng đầu nhà thờ và trung tâm cầu nguyện sự sống mới, đã bị bắt giữ và đối mặt với cáo buộc hình sự liên quan đến việc thảm sát các tín đồ.
Nhà chức trách cũng đã cho sơ tán các tín đồ bên trong nhà thờ do ông Odero đứng đầu và đóng cửa cơ sở này.
Trước đó, nhà chức trách đã bắt giữ Paul Mackenzie, người bị nghi là thủ lĩnh giáo phái yêu cầu tín đồ của mình nhịn đói đến chết để được lên thiên đàng trước ngày tận thế 15 tháng 4.
Hiện có tổng cộng 103 thi thể được cho là tín đồ của giáo phái đã được tìm thấy.
Đây có thể coi là một trong những thảm kịch chết chóc nhất liên quan đến giáo phái trong lịch sử hiện đại và số người tử vong có thể còn tiếp tục tăng.
Bởi theo thống kê của Hội chữ thập đỏ Kenya, hơn 300 người được báo cáo đã mất tích.
Quân đội Sudan và lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự đã nhất trí gia hạn thỏa thuận ngừng bắn do Mỹ và Ả Rập Xê Út làm trung gian thêm 72 giờ nữa, tính từ thời gian kết thúc thỏa thuận.
Tuyên bố được đưa ra trong vài giờ cuối cùng khi lệnh ngừng bắn sắp hết hiệu lực.
Tuy nhiên, trong đêm qua, chiến sự vẫn tiếp diễn tại thủ đô Khartoum và một số khu vực khác.
Các máy bay chiến đấu vẫn tuần tra trên bầu trời, trong khi dưới mặt đất liên tục xảy ra giao tranh bằng pháo kích và súng máy hạng nặng.
Bạo lực đã khiến người dân sợ hãi không dám ra đường, bị mắc kẹt trong nhà trong tình trạng thiếu lương thực, nước sạch và mất điện.
Theo Bộ Y tế Sudan, ít nhất 512 người đã thiệt mạng và khoảng 4.200 người bị thương kể từ khi giao tranh bắt đầu nổ ra hôm 15 tháng 4.
Bên cạnh đó, tình trạng cướp bóc diễn ra tràn lan trên khắp đất nước, đặc biệt là tại các kho chứa hàng viện trợ và lương thực. Liên Hợp Quốc cảnh báo hoạt động cứu trợ nhân.
Sudan hiện cực kỳ khó khăn và người dân cực kỳ dễ bị tổn thương.
Trong khi đó, các nước vẫn đang khẩn trương tiến hành kế hoạch sơ tán công dân khỏi Sudan.
Tính đến hôm qua, Ai Cập và Ả Rập Xê Út đã sơ tán được hơn 18.600 người.
Mỹ cũng khuyến cáo công dân cần rời khỏi Sudan trong vòng 24 đến 48 giờ tới.
Một tàu chở dầu treo cờ quần đảo Marshall đã bị hải quân Iran bắt giữ.
Theo quân đội Iran, thì vụ bắt giữ này xảy ra sau khi tàu của họ va chạm với tàu chở dầu nói trên.
Khiến hai thủy thủ người Iran mất tích và nhiều người bị thương tại khu vực vịnh Mexico.
Iran khẳng định tàu chưa rõ danh tính trên đã vi phạm quy định quốc tế về hỗ trợ tàu và người bị thương.
Và có ý định trốn khỏi vùng vịnh Pecsic.
Vì vậy, tàu khu trục của Hải quân Iran được lệnh của tòa án đã bắt giữ tàu vi phạm.
Và lai dắt tàu về vùng biển của Iran.
Trước đó, Hải quân Mỹ đã ra tuyên bố cho biết Hải quân Iran bắt giữ tàu chở dầu Atlantic Swift.
Treo cờ quần đảo Marshall trong khi đang di chuyển qua vùng biển quốc tế ở vịnh Oman.
Và kêu gọi Iran trả tự do cho tàu này.
Vùng biển mà tàu trên bị bắt giữ gần eo biển Hormuz, nơi có ít nhất 1/3 lượng dầu mỏ thế giới.
Được vận chuyển bằng đường biển đi qua khu vực này.
Và tối ngày hôm qua thì hàng trăm nghìn người tại Israel đã đổ về thành phố Jerusalem.
Để bày tỏ sự ủng hộ đối với kế hoạch cải cách hệ thống tư pháp đang gây tranh cãi tại nước này.
Đây là cuộc biểu tình do những người ủng hộ chính phủ cánh hữu tổ chức.
Nhằm lấn át lại các cuộc biểu tình phản đối rầm rộ diễn ra suốt mấy tháng qua.
Khiến cho Thủ tướng Benjamin Netanyahu vào hôm 27 tháng 3.
Phải tuyên bố tạm dừng kế hoạch cải cách tư pháp để thảo luận với phe đối lập.
Các nhà tổ chức tuyên bố số lượng người tham gia biểu tình lên đến 250.000 người.
Trong khi nguồn tin khác nói rằng con số vào khoảng 100.000 người.
Nổi bật trong số những người biểu tình này là Bộ trưởng Tư pháp Yariv Levin.
Và Chủ tịch Ủy ban Tư pháp, Luật pháp và Hiến pháp Israel Simcha Roman.
Hai nhân vật này được cho có vai trò quan trọng trong thúc đẩy các kế hoạch cải cách tư pháp.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua một nghị quyết.
Yêu cầu chính quyền Taliban tại Afghanistan nhanh chóng đảo ngược tất cả các biện pháp hạn chế.
Đối với phụ nữ, đặc biệt là lệnh cấm phụ nữ nước này làm việc cho Liên Hợp Quốc.
Nghị quyết nhận được sự đồng thuận của cả 15 nước ủy viên Hội đồng Bảo an.
Nhấn mạnh rằng lệnh cấm được thông báo hồi tháng 4 của Taliban gây phương hại tới nhân quyền.
Và các nguyên tắc nhân đạo. Hội đồng Bảo an cũng hối thúc tất cả các quốc gia và tổ chức.
Sử dụng ảnh hưởng để thúc đẩy và nhanh chóng đảo ngược các chính sách này.
Kể từ khi lên nắm quyền điều hành đất nước hồi tháng 8 năm 2021, Taliban đã đưa ra nhiều quy định hạn chế.
Đối với phụ nữ và trẻ em gái như cấm nữ sinh trung học đến trường, nữ giới không được đi du lịch.
Nếu không có người thân là nam giới đi cùng, phụ nữ không được làm việc trong các tổ chức phi chính phủ.
Nhiều nước đã lên tiếng chỉ trích, nhấn mạnh Taliban cần thay đổi chính sách với nữ giới.
Để có được cơ hội công nhận chính thức và nhận được viện trợ.
Thượng viện Mỹ đã nhất trí thông qua nghị quyết hoan nghênh chuyến thăm cấp nhà nước đang diễn ra.
Của Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và nhấn mạnh tầm quan trọng của liên minh Mỹ-Hàn.
Nghị quyết trên được đề xuất vào đầu tuần này bởi một nhóm thượng nghị sĩ lưỡng đảng.
Đại sứ quán Hàn Quốc tại Washington cho biết việc Thượng viện Mỹ nhanh chóng thông qua nghị quyết.
Cho thấy sự ủng hộ mạnh.

Hàn Mỹ, cũng như chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Yoon suk yeol.
Tới Quốc hội Mỹ.
Nghị quyết trên được thông qua vào ngày Tổng thống Hàn Quốc tổ chức hội nghị thượng đỉnh song phương.
Với Tổng thống nước chủ nhà Joe Biden.
Vào cuối ngày hôm qua, ông Jun đã có bài phát biểu trong phiên họp chung của Quốc hội Mỹ.
Trở thành tổng thống Hàn Quốc đầu tiên làm việc này kể từ năm 2000.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO trong tuần qua đã thêm biến thể phụ mới đang lây lan nhanh của Omicron là X.
XBB.1.16, còn được biết đến với tên gọi là Atarus, vào danh sách biến thể mới đáng quan tâm.
Và biến thể này gây ra các triệu chứng cơ bản của COVID-19 là sốt và ho.
Cùng với đó là các bệnh về mắt như là viêm kết mạc, đau mắt đỏ và ngứa mắt.
WHO cảnh báo tốc độ lây nhiễm của Arcturus nhanh gấp 1,17 đến 1,27 lần.
So với biến thể Omicron và khả năng cao biến thể này sẽ lan rộng tại Hàn Quốc.
Ủy ban Đối sách Phòng dịch Trung ương thuộc cơ quan quản lý phòng chống dịch bệnh Hàn Quốc.
Cho biết một biến thể mới xuất hiện thường sẽ có khả năng né tránh miễn dịch cao hơn.
Song, hiện tại chưa có báo cáo nào về việc biến thể mới này có mức độ chuyển bệnh nặng hơn các biến thể khác.
Số ca mắc COVID-19 mới bình quân một ngày trong tuần từ 16 tháng 4 đến 22 tháng 4 ở Hàn Quốc.
Tăng 18% so với tuần trước đó. Hệ số lây nhiễm là 1,8, có nghĩa là dịch bệnh đang lây lan rộng.
Arcturus là biến thể chiếm chủ đạo ở Ấn Độ, chủ yếu gây ra các triệu chứng COVID-19 nhẹ.
Biến thể này cũng được phát hiện ở 32 quốc gia khác, trong đó có Việt Nam.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Trị giá 39 tỷ đô la Mỹ. Thưa quý vị, trong nhiều thập kỷ thì giới khoa học và chính trị gia trên toàn thế giới đã nỗ lực tìm cách giải quyết.
Vấn đề ô nhiễm môi trường từ rác thải nhựa và nhiên liệu hóa thạch.
Bất chấp nhiều biện pháp đã được thực thi nhằm cải thiện tình hình.
Nhưng vẫn không làm giảm được ảnh hưởng từ loại vật chất này.
Và mới đây thì các nhà nghiên cứu tại Anh đang phát triển công nghệ enzyme nhằm sản xuất nhựa sinh học.
Giải pháp này hứa hẹn sẽ giúp ngành công nghiệp hóa chất toàn cầu chấm dứt sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch để bảo vệ môi trường.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Có một thực tế rằng hầu hết các sản phẩm nhựa mà cộng đồng sử dụng hiện nay đều ít nhiều gây hại đến môi trường.
Do tính chất lâu phân hủy, kéo dài hàng trăm năm.
Theo các báo cáo của Liên Hợp Quốc, mỗi năm cả thế giới thải ra khoảng 300 triệu tấn rác thải nhựa.
Trong đó có khoảng 13 triệu tấn bị đổ ra biển.
Điều này có nghĩa là mỗi phút có khoảng 1 triệu chai nhựa và 5.000 tỷ túi ni lông được tiêu thụ.
Trong số rác thải nhựa được thải ra, có tới 79% là bị chôn lấp hoặc vứt ra môi trường.
Là bị đốt, chỉ có 9% trong số đó được tái chế.
Một sự thật hiển nhiên đó là loài người đang có vấn đề nghiêm trọng với những vật liệu được sử dụng hàng ngày.
Chúng ta có hàng tỷ mét khối rác thải nhựa đang tích tụ tại các đại dương.
Tại Fabric Nano, chúng tôi đang cố gắng giải quyết vấn đề này bằng cách cung cấp giải pháp nhựa sinh học thay thế.
Và các vật chất bền vững có thể sử dụng rộng rãi và an toàn với môi trường.
Chúng tôi đang đặc biệt tập trung vào lĩnh vực sản xuất hóa chất công nghiệp.
Công ty sinh học Fabric Nano có trụ sở tại London, Anh, là một trong những đơn vị tiên phong trong cuộc chiến chống lại rác thải nhựa.
Theo họ, nhựa sinh học chính là giải pháp tương lai để châu Âu.
Và rộng hơn là toàn thế giới có thể đạt được mục tiêu phát thải 0%.
Protein là những cỗ máy có khả năng thực hiện các phản ứng hóa học mà chúng ta tìm thấy trong tự nhiên và sinh học.
Một loại protein có thể thực hiện sản xuất bất kỳ vật chất hay hóa chất tự nhiên nào mà chúng ta muốn.
Những gì chúng tôi đang cố gắng làm là giúp ngành công nghiệp hóa chất chống lại biến đổi khí hậu.
Công ty Fabric Nano không công bố về quy trình sản xuất cụ thể.
Nhưng các sản phẩm tạo ra được cam kết không sử dụng các thành phần nhiên liệu hóa thạch.
Thay vào đó, Fabric Nano sử dụng protein để sản xuất bất kỳ hóa chất nào cần thiết, kể cả nhựa sinh học thân thiện với môi trường.
Bên cạnh đó, Fabric Nano cũng đang hướng tới việc thiết kế các enzyme có thể tồn tại trong quá trình sản xuất công nghiệp.
Ngành hóa chất là ngành công nghiệp sử dụng nhiên liệu hóa thạch lớn nhất trên toàn cầu.
Để có thể giảm sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch.
Và rác thải khó phân hủy. Chúng ta phải tạo ra được một vật chất thay thế có tất cả các tính năng đa dụng như nhựa và nhiên liệu hóa thạch.
Nhưng lại không phá hủy môi trường.
Ngày nay, người tiêu dùng luôn quan tâm đến trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp liên quan đến lượng khí CO2 thải ra.
Sự cạn kiệt nguồn nhiên liệu hóa thạch và các vấn đề môi trường.
Do vậy, nhu cầu về nhựa phân hủy sinh học đang là xu hướng phát triển quan trọng.
Nắm bắt xu thế này, những đơn vị như Fabric Nano hứa hẹn sẽ gặt hái những thành quả lớn lao trong tương lai.
Lý do chính các nhà sản xuất vẫn đang dựa vào nhiên liệu hóa thạch là bởi chúng có giá thành rẻ.
Nếu chúng tôi có thể sản xuất ra vật liệu sinh học thay thế có giá thành rẻ hơn.
Các công ty sẽ có thừa lý do để lựa chọn sản phẩm của chúng tôi thay thế.
Có thể nói tình trạng gia tăng chóng mặt của rác thải nhựa đang ảnh hưởng nặng nề và trực tiếp.
Đến đời sống con người. Ô nhiễm môi trường kéo theo đó là biến đổi khí hậu.
Và hàng loạt bệnh tật nguy hiểm làm cuộc sống của con người ngày càng bị đe dọa nặng nề.
Thực tế cho thấy, nếu chúng ta không đồng lòng, cùng nhau bắt tay để thay đổi từ những thói quen nhỏ nhất.
Thì tương lai không xa nữa, rất có thể con người sẽ khó mà tiếp tục tồn tại.